Liên quan đến vụ cướp tài sản của tài xế lái xe taxi xảy ra trên địa bàn thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Ngày hôm nay, Công an thị xã Tân Uyên đã tạm giữ hai đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Hai đối tượng bị tạm giữ gồm Lê Văn Nhân sinh năm 1994 và Võ Thanh Đình sinh năm 1992 cùng quê tỉnh Cà Mau.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 1 giờ ngày 30 tháng 9, Nhân và Đình đi đến vòng xoay Tam Hiệp.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thì thấy xe taxi của anh Hoàng Hương Hoa, sinh năm một nghìn chín.
Ngụ tỉnh Đồng Nai đang đậu bên đường liền gọi trở về phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Khi đi đến đoạn đường đất Tân Hiệp 17, phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Thì hai đối tượng bất ngờ dùng dao khống chế anh Hoa, cướp hơn 9 triệu đồng và ba chiếc điện thoại của anh Hoa.
Sau khi gây án, hai đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hiện công an thị xã Tân Uyên đã tạm giữ hai đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.